Tại đập Pha Lài trên sông Giang, vùng đệm vườn quốc gia Pù Mát, thuộc xã Môn Sơn, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Huyện Con Cuông phối hợp với xã Môn Sơn đã tổ chức thả hơn 90.000 con cá giống các loại.
Việc làm này với mục đích tái tạo nguồn lợi thủy sản cho vườn quốc gia Pumat.
Hoạt động này nhằm nâng cao nhận thức của cộng đồng nói chung và nhân dân khu vực xã biên giới Môn Sơn.
Về bảo vệ, phục hồi các loài cá bản địa có nguy cơ tuyệt chủng, phát triển các loài cá thương phẩm.
Bảo vệ sự đa dạng sinh học, ngăn chặn ô nhiễm hữu cơ, góp phần đảm bảo nguồn sinh kế gắn với phát triển du lịch.
Cho người dân sống xung quanh khu vực sông Giang.
Đây là hoạt động nằm trong đề án bảo tồn và phát triển nguồn lợi thủy sản trên địa bàn huyện Con Cuông giai đoạn hai nghìn mười sáu.